Sau khi làm việc với các sở ngành liên quan về việc triển khai thu phí điện tử không dừng của trạm BOT Định An.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Phát thực hiện thu phí điện tử tự động không dừng tại trạm BOT Định An trước ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Theo đánh giá của tỉnh Lâm Đồng, việc triển khai thu phí điện tử không dừng của công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Phát tại trạm thu phí BOT Định An còn chậm.
Phía công ty chưa chủ động làm việc phối hợp với các cơ quan có thẩm quyền để thống nhất đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí tự động.
Chưa kịp thời báo với Ủy ban nhân dân tỉnh những khó khăn vướng mắc để xử lý.
Để bảo đảm sự đồng bộ, kết nối liên thông với các trạm BOT trên toàn quốc và tiến độ chung theo yêu cầu của chính phủ.
Tỉnh Lâm Đồng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Phát đẩy nhanh tiến độ, khẩn trương thực hiện việc thiết kế trạm thu phí BOT Định An.
Theo hướng dẫn của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sớm lựa chọn đơn vị cung cấp lắp đặt các thiết bị thu phí không dừng.
Hoàn thành triển khai thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức này trước ngày 30 tháng 10 năm 2020.